Các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công an quận Tân Phú kiểm tra quán Bar Paradise.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện có gần 70 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh đã ập vào kiểm tra quán bar Paradise.
Ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo điệu nhạc cực lớn của quán.
Thấy lực lượng công an, các dân chơi đã tìm cách thoát ra ngoài nhưng đã bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều viên nén nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng cũng đã phát hiện tại quán có nhiều lỗi vi phạm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 63 trường hợp dương tính với chất ma túy.